Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, mua bán trái phép hóa đơn.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại huyện Chợ Mới.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa thi hành lệnh bắt 4 bị can cùng trú tại huyện Chợ Mới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Đặng Trương Minh Thiền.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng Nam Thịnh Tiến về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Tuấn Minh, Phó Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Chợ Mới.
Nguyễn Thanh Tâm, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thịnh Phát Biêu cùng về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lăng Thanh Phong, Phó phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Chợ Mới về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can, lực lượng công an phát hiện thu giữ nhiều tài liệu, thiết bị liên quan đến vụ án.
Quá trình điều tra xác định Nguyễn Thanh Tâm giúp sức cho Trần Hữu Đức, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tấn Mỹ, lập hồ sơ quyết toán khống công trình, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 485 triệu đồng.
Lăng Thanh Phong thiếu trách nhiệm trong việc thẩm định hồ sơ đối với nhiều công trình, gây thiệt hại ngân sách nhà nước trên 1,8 tỷ đồng.
Đặng Trương Minh Thiền không thực hiện giám sát thi công xây dựng các công trình để các đối tượng liên quan lập khống hồ sơ xây dựng, chiếm đoạt trên 700 triệu đồng.
Và giúp sức cho Đức và Tâm trong việc lập hồ sơ quyết toán khống công trình.
Nguyễn Tuấn Minh đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao tham gia chỉ đạo lập khống chứng từ gây thiệt hại ngân sách nhà nước trên 337 triệu đồng.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa bắt giữ đối tượng truy nã sau 5 năm lẩn trốn.
Trước đó vào tháng 4 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã điều tra và bắt giữ 6 đối tượng gây ra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền 1,5 tỷ đồng của một nạn nhân chú quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Quá trình điều tra xác định đối tượng Trần Ngọc Hà, chú Sầm Sơn, Thanh Hóa là đồng phạm trong vụ án trên, đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 14 tháng 4 năm 2020, Hà bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Biện pháp, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ Hà khi đối tượng đang lẩn trốn tại Thanh Hóa. Hiện đối tượng đang bị tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Cướp giật tài sản của học sinh, hai đối tượng là Phan Thành Siêng và Phạm Tuấn Đăng cùng chú xã Hòa An, huyện Phú Hòa.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên tạm giữ hình sự.
Mới đây, khi một em học sinh đang dừng xe máy vào lề đường để sử dụng điện thoại thì bất ngờ hai đối tượng trên đã điều khiển xe mô tô từ phía sau.
Vượt lên áp sát và giật điện thoại, tăng ga tẩu thoát.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tội phạm về ma túy thường liều lĩnh manh động, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng.
Nhiều đối tượng còn sử dụng các loại vũ khí nguy hiểm và đây cũng là căn nguyên dẫn đến nhiều hành vi vi phạm pháp luật khác.
Thời gian vừa qua, Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã đấu tranh quyết liệt và phá được nhiều chuyên án, từng bước đẩy lùi tệ nạn ma túy, làm sạch địa bàn.
10 tháng đầu năm nay.
Đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Thái Nguyên đấu tranh triệt phá 162 vụ, 222 đối tượng liên quan đến ma túy.
Trong đó đã thu giữ hơn 160 g heroin, hơn 2 kg ma túy tổng hợp, gần 500 g cần sa.
Những con số cho thấy các đối tượng với hành vi buôn bán, vận chuyển, sử dụng ma túy trên địa bàn thành phố Thái Nguyên vẫn còn khá phức tạp.
Thái Nguyên là một cái địa bàn vừa là nơi tiêu thụ ma túy và cũng là nơi địa bàn là nơi trung chuyển của các đối tượng.
thông tin nonprofiticz trung tâm sinh viên nhân viên
Đối tượng được sâu sát và kịp.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Hồng Sơn, trú tại thành phố Thái Nguyên.
Đang trên đường vận chuyển 5 bánh heroin đi tiêu thụ.
Rất là nhiều cái khó khăn bươn chải, không có nghề nghiệp tự do nên đâm ra vì cái trước mắt quá đâm ra đã lao vào con đường tiếp theo. Đối tượng này là có thủ đoạn là sau khi ra khỏi nhà thì thường xuyên là di chuyển rất chậm.
Để xem là có ai theo dõi mình hay không hoặc có ai để ý mình hay không.
Và ma túy thì không mang ngay trên xe, mà khi điều kiện thuận lợi thì đối tượng mới cất giấu để di chuyển.
Với sự quyết tâm của đơn vị cũng như công an thành phố thì đã lập chuyên án và bắt giữ đối tượng thành công.
Tuy nhiên, thời gian gần đây.
Ngày càng xuất hiện nhiều hơn các dạng ma túy mới.
Tội phạm đang có dấu hiệu trẻ hóa.
Nên tình hình buôn bán sử dụng ma túy vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Có cái hiện tượng như là tụ tập mà sử dụng ma túy, hình thức là tổ chức sử dụng ma túy.
Tại các nhà hàng khách sạn có chiều hướng là gia tăng trong thời gian gần đây.
Chúng tôi đã thứ nhất là tuyên truyền yêu cầu các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Là phải cam kết không được.
Có những việc như là chứa chấp để việc các đối tượng đến sử dụng ma túy.
Cái nữa là yêu cầu là phải làm pano áp phích về phòng chống ma túy.
Tác hại của ma túy dán vào những cái nơi dễ nhìn tại cái cơ sở kinh doanh đấy.
Đấu tranh với tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng và nhiều cam go.
Vì vậy, để nhận diện đúng những âm mưu thủ đoạn.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ động phối hợp.
Nắm chắc tình hình, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm này.
Ngoài ra, mỗi gia đình và các tổ chức đoàn thể tiếp tục nâng cao ý thức cảnh giác.
Chung tay tạo nên những thành trì vững chắc đẩy lùi ma túy.
Tiếp tục với những nội dung khác.
Ba người dân bị ngạt khí phải cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi đốt than sửa ấm, đóng kín cửa phòng để ngủ.
Vào sáng ngày 4 tháng 12, phát hiện căn nhà của gia đình chị Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Tại thôn Phù Ích, xã Ích Hậu, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh có dấu hiệu bất thường.
Người dân đã phá cửa thì phát hiện chị Tuyền cùng mẹ và đứa con nhỏ mới 12 ngày tuổi.
Nằm bất tỉnh trên giường, bên cạnh có một chậu than đang ấm.
Căn phòng chỉ rộng chừng 10 m hai và đóng cửa kín.
Nhận tin báo, công an xã Ích Hậu và nhân viên y tế đã đến hiện trường sơ cứu ban đầu cho các nạn nhân.
Đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh cấp cứu.
Hiện hai người đã tỉnh táo, còn một người phải thở máy.
Tại tỉnh Đắk Lắk, đến 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, vụ hỏa hoạn đe dọa khu dân cư.
Tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột đã được khống chế hoàn toàn và không gây thiệt hại về người.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 9 giờ 15 phút cùng ngày tại một căn nhà bán tạp hóa.
Trên đường Nguyễn Chí Thanh, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đám cháy đã bao trùm toàn bộ cửa hàng và cháy sang hai quán ăn bên cạnh.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã huy động 5 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ để dập lửa.
Nhờ sự hỗ trợ của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Hyundai Hoàng Việt.
Hyundai Đắk Lắk ở đối diện đám cháy. Chỉ ít phút sau khi lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường.
Đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã không gây thiệt hại về người nhưng toàn bộ cửa hàng tạp hóa trên bị thiêu dụi hoàn toàn.
Hai quán ăn bên cạnh bị cháy một phần.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Khắc Được.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại số 113 Lán Bè, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Về tội vận chuyển trái phép hàng hóa, tiền tệ qua biên giới.
Còn về tội đánh bạc, Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Ngọc Anh.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 12/97 Nguyễn Công Hòa, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Phạm Trung Trưởng sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Dũng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Bị công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.